chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Hoạch và Đầu tư, Bộ Thông tin và Truyền thông, Bộ Công an, Ủy ban Dân tộc, Ban Tôn giáo Chính phủ, Tòa án Nhân dân tối cao và Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao. Tại buổi đối thoại này, có 122 đại diện các quốc gia tham gia. Trước đó, đầu tháng 12 năm 2018, Việt Nam đã chính thức nộp báo cáo quốc gia về bảo vệ.
hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Định từ năm 2008. Đây là cơ chế rà soát định kỳ 4-5 năm một lần về tình hình bảo vệ và thúc đẩy quyền con người.
Tại tất cả các nước thành viên Liên Hợp Quốc trên tinh thần bình đẳng, đối thoại xây dựng.
Việt Nam đã tham gia các chu kỳ UPR và thực hiện đầy đủ, nghiêm túc các khuyến nghị từ các buổi báo cáo trước đó.
Báo cáo phổ quát định kỳ lần này của Việt Nam là lần thứ ba, lần thứ nhất vào năm 2009, lần thứ hai vào năm.

Những nội dung của báo cáo lần này được đặt trong bối cảnh của cách mạng khoa học công nghệ lần thứ tư.
Cuộc cách mạng dựa trên Internet, mạng điện tử nói chung, mạng xã hội nói riêng.
Đồng thời, báo cáo cũng được xây dựng dựa trên quan điểm Đại hội Đảng 12 của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Và hiến pháp năm hai nghìn mười.
Cùng nhiều bộ luật liên quan đến quyền con người.
Trong bài viết, thành tựu nhân quyền của Việt Nam là to lớn, vững chắc, không ai có thể phủ nhận được.
Đăng trên tạp chí Quốc phòng Toàn dân, tiến sĩ Cao Đức Thái khẳng định.
Kế thừa thành tựu đã đạt được trong nhiều năm qua, thực hiện quan điểm của Đại hội 12.
Nhà nước Việt Nam đã đạt được những thành quả to lớn về quyền con người.
Trên lĩnh vực bảo đảm quyền dân sự, chính trị, trước hết.
Đó là những thành tựu về xây dựng pháp luật.
Tính đến cuối năm 2018, Quốc hội ta đã sửa đổi và ban hành mới hơn 90 văn bản luật.
Tất cả những bộ luật và nghị định nói trên đều tuân thủ nguyên tắc pháp quyền xã hội chủ nghĩa.
Theo đúng hiến pháp hai nghìn.
Đáng chú ý, trong nội dung sửa đổi và trong những bộ luật mới đã thể hiện.
Những nhận thức, quan điểm mới của nhà nước ta trên lĩnh vực quyền con người.
Chẳng hạn, luật tín ngưỡng tôn giáo năm hai nghìn.
Không chỉ đơn giản hóa các thủ tục cấp phép cho các hoạt động thực hành giáo lý, giáo luật.
Lễ nghi tôn giáo mà còn bảo đảm quyền cho tất cả người có đạo.
Cho dù họ là công dân Việt Nam hay người nước ngoài.
Cho dù họ là người tự do hay đang thi hành án.
Mục 5 điều 5 quy định.
Người bị tạm giữ, người bị tạm giam theo quy định của pháp luật về thi hành tạm giữ, tạm giam.
Người đang chấp hành hình phạt tù, người đang chấp hành biện pháp đưa vào trường giáo dưỡng bắt buộc.
Có quyền sử dụng kinh sách bày tỏ niềm tin tín ngưỡng tôn giáo.
Điều 8 quy định.
Người nước ngoài cư trú hợp pháp tại Việt Nam.
Được nhà nước Việt Nam tôn trọng và bảo hộ quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo.
Hiện nay đời sống tín ngưỡng tôn giáo ở nước ta diễn ra bình thường, nếu không nói là sôi động.
Nghị định của Chính phủ về quản lý sử dụng dịch vụ Internet và thông tin trên mạng.
Xác định chính sách của Đảng và Nhà nước ta là tạo điều kiện thuận lợi.
Để phát triển kinh tế, tạo điều kiện cho nhân dân ở các vùng khó khăn có thể sử dụng dịch vụ này.
Điều 4 quy định.
Thúc đẩy việc sử dụng internet trong mọi hoạt động kinh tế xã hội.
Đặc biệt trong lĩnh vực giáo dục, đào tạo, y tế.
Phát triển hạ tầng internet băng rộng đến trường học, bệnh viện, viện nghiên cứu, thư viện.
Cơ quan nhà nước, doanh nghiệp, các điểm truy nhập internet công cộng và hộ gia đình.
Chú trọng việc phổ cập dịch vụ internet ở khu vực nông thôn.
Vùng sâu, vùng xa, biên giới hải đảo, vùng có điều kiện kinh tế xã hội đặc biệt khó khăn.
Trong bối cảnh internet, mạng điện tử phát triển mạnh mẽ.
Bảo vệ chủ quyền quốc gia trên không gian mạng là một nhiệm vụ quan trọng, tất yếu.
Tuy nhiên, luật an ninh mạng vẫn xác định nguyên tắc pháp quyền của nhà nước ta.
Đồng thời tôn trọng và bảo đảm quyền con người.
Đó là những nguyên tắc sau.
Tuân thủ hiến pháp và pháp luật, bảo đảm lợi ích của nhà nước.
Quyền và lợi ích hợp pháp của cơ quan, tổ chức cá nhân.
Đạt tới sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam, sự quản lý thống nhất của nhà nước.
Kết hợp chặt chẽ giữa nhiệm vụ bảo vệ an ninh mạng.
Bảo vệ hệ thống thông tin quan trọng về an ninh quốc gia.
Với bảo đảm quyền con người, quyền công dân.
Tạo điều kiện cho cơ quan tổ chức cá nhân hoạt động trên không gian mạng.
Đối với các trang mạng đang hoạt động tại Việt Nam, Luật An ninh mạng quy định.
Doanh nghiệp trong nước và ngoài nước cung cấp dịch vụ trên mạng viễn thông.
Mạng internet, các dịch vụ gia tăng trên không gian mạng tại Việt Nam.
Có hoạt động thu thập, khai thác, phân tích, xử lý dữ liệu về thông tin cá nhân.
Dữ liệu về mối quan hệ của người sử dụng dịch vụ.
Dữ liệu do người sử dụng dịch vụ tại Việt Nam tạo ra.
Phải lưu trữ dữ liệu này tại Việt Nam trong thời gian theo quy định của chính phủ.
Doanh nghiệp ngoài nước quy định tại khoản này.
Phải đặt chi nhánh hoặc văn phòng đại diện tại Việt Nam.
Bảo đảm an ninh thông tin trên không gian mạng.
Theo luật an ninh mạng này, dựa trên thông lệ quốc tế.
Và không cản trở hoạt động của các doanh nghiệp mạng đang triển khai dịch vụ ở Việt Nam.
Trong đó có tập đoàn Google, Facebook.
Cũng trong bài viết nêu trên, tiến sĩ Cao Đức Thái cho biết.
Cho đến nay, nhà nước ta đã ký kết gia nhập hầu hết các công ước quốc tế về quyền con người.
Đó là Công ước Quốc tế về xóa bỏ các hình thức phân biệt chủng tộc năm một nghìn chín trăm tám mươi hai.
Công ước quốc tế về xóa bỏ mọi hình thức phân biệt đối xử với phụ nữ năm một nghìn chín trăm.
Công ước quốc tế về các quyền kinh tế, văn hóa và xã hội năm một nghìn chín trăm tám mươi hai.
Công ước quốc tế về các quyền dân sự chính trị năm một nghìn chín trăm tám mươi hai.
Công ước về quyền trẻ em năm một nghìn chín trăm tám mươi hai.
Công ước chống tra tấn CAT và Công ước về quyền của người khuyết tật năm 2014, v v.
Những công ước nói trên đều đã được.
Luật hóa trong hệ thống pháp luật Việt Nam.
Việt Nam cũng đã tích cực tham gia đối thoại về quyền con người với nhiều quốc gia như Mỹ, Australia, Thụy Sĩ và EU.
Những cuộc đối thoại này nhằm trao đổi quan điểm và học hỏi lẫn nhau.
Để nâng cao hơn sự hưởng thụ quyền của người dân ở mỗi quốc gia.
Quyền làm chủ của người dân Việt Nam được thể hiện rõ ở quyền bầu cử và ứng cử.
kết quả cuộc bầu cử quốc hội khóa mười bốn nhiệm kỳ hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi một
Đã cho thấy điều này.
Theo số liệu thống kê được công bố chính thức, cả nước đã có 99,35% cử tri tham gia bỏ phiếu.
Cơ cấu đại biểu trúng cử thể hiện quyền lựa chọn đại biểu của nhân dân.
Kết quả cụ thể như sau.
Đại biểu là người dân tộc thiểu số 86 người, đạt 17,9%.
Đại biểu nữ 133 người, đạt 26,4%.
Đại biểu là người ngoài Đảng 21 người, đạt 4,47%.
Đại biểu trẻ tuổi dưới 40 tuổi 71 người, đạt 14,4%.
Mặc dù cơ cấu này chưa đạt yêu cầu của hội đồng bầu cử đề ra.
Nhưng so với các cuộc bầu cử trước đây đã có những tiến bộ nhất định.
Cho đến nhiệm kỳ Quốc hội khóa 14, tỷ lệ phụ nữ tham gia vào Quốc hội đạt 26.
Cao hơn mức trung bình thế giới là hai mươi.
Phụ nữ làm chủ doanh nghiệp, chủ cơ sở kinh doanh đạt

Ở Việt Nam, Đảng và nhà nước ta đã sớm nhận thấy tầm quan trọng của khoa học công nghệ.
Đặc biệt là internet, mạng điện tử nói chung, mạng xã hội nói riêng.
Nên việc kết nối dịch vụ này được tiến hành khá sớm.
Năm 1997, Việt Nam kết nối với xa lộ thông tin của thế giới, đặt nền móng cho Internet Việt Nam.
Từ đây người Việt Nam đã có thể tiếp cận với các nguồn thông tin dựa trên internet, mạng xã hội.
Theo báo cáo của tổ chức nghiên cứu về Internet.
WAS, một công ty có trụ sở ở Anh.
Tính đến tháng 1 năm 2017, ở Việt Nam đã có tới 50.050.000 người dùng Internet.
Chiếm 53% dân số và có đến 46 triệu người dùng mạng xã hội, chiếm 48% dân số.
Với tỷ lệ này, Việt Nam là một trong những nước đứng hàng đầu khu vực Đông Nam Á.
Về sử dụng internet, mạng xã hội.
Trong điều kiện của cách mạng công nghiệp 4, nhà nước Việt Nam đã thành lập Ủy ban Quốc gia.
Đẩy nhanh tiến độ xây dựng chính phủ điện tử, cổng thông tin điện tử của các cơ quan nhà nước.
Nhằm cung cấp dịch vụ công trực tuyến để cán bộ, cơ quan tổ chức đối thoại trực tiếp với nhân dân.
Nâng cao hiệu quả tiếp nhận phản ánh, kiến nghị của người dân, doanh nghiệp.
Môi trường đầu tư kinh doanh tiếp tục được cải thiện.
Thực hiện chủ trương giảm phiền hà cho người dân, các cơ quan chức năng đã cắt giảm.
Ước tính 50% thủ tục hành chính, trong đó cắt giảm, đơn giản hóa 61% thủ tục.
Điều kiện kinh doanh và 60% thủ tục kiểm tra chuyên ngành hàng hóa xuất nhập khẩu.
Cả năm có khoảng 130 doanh nghiệp đăng ký mới.
Thực hiện mục tiêu giảm nghèo bền vững theo nghị quyết của Quốc hội.
Nhà nước đã huy động nguồn lực xã hội vào các hoạt động giảm nghèo.
Nhất là đối với vùng sâu vùng xa, vùng đồng bào dân tộc thiểu số gặp điều kiện khó khăn.
Theo đó, tốc độ giảm nghèo năm 2018 khá nhanh so với thời kỳ trước.
Tỷ lệ hộ nghèo tính đến cuối năm 2018 còn 5,2 đến 5,7%, giảm từ 1.
Riêng các huyện nghèo giảm trên 4.
Tỷ lệ bao phủ bảo hiểm y tế cả nước ước đạt 86,9%, vượt chỉ tiêu đề ra.
Thu nhập bình quân đầu người liên tục tăng, trong đó thu nhập của hộ nghèo tăng từ 15.
Tỷ lệ nghèo đa chiều giảm từ 9,88% năm 2015 xuống còn 7,69% năm 2015.
Số người dân tộc ít người dịch chuyển lên nhóm có điều kiện kinh tế cao hơn, mức chung cả nước là 20%.
Có thể nói, hiếm có một quốc gia nào lại có nhiều chính sách xã hội như nhà nước ta.
Chẳng hạn như sự hỗ trợ về tài chính cho người nghèo, hộ nghèo.
Thông qua ngân hàng chính sách xã hội hoặc chính sách hỗ trợ nhà ở đối với hộ nghèo ở nông thôn.
Theo quyết định 33/2015 QĐ-TTg.
Trên lĩnh vực giáo dục, cho đến nay đã có 63 tỉnh thành phố đạt phổ cập giáo dục mầm non cho trẻ em 5 tuổi.
Và phổ cập giáo dục tiểu học.
Bình đẳng giới là một trong những chỉ số về quyền con người quan trọng.
Trên lĩnh vực văn hóa, phong trào toàn dân đoàn kết xây dựng đời sống văn hóa được đẩy mạnh.
Chính phủ đã ban hành nghị định mới về công nhận các danh hiệu văn hóa.
Cho đến năm 2018, Việt Nam có thêm 11 di tích và 29 di sản văn hóa phi vật thể quốc gia được xếp hạng.
Trên lĩnh vực quan hệ quốc tế về quyền con người, nhà nước ta đã thể hiện nhất quán là một thành viên.
Có trách nhiệm đối với cộng đồng quốc tế, trong đó có Hội đồng Nhân quyền.
Việt Nam từng được bầu là thành viên Hội đồng Nhân quyền Liên Hợp Quốc nhiệm kỳ 2000.
Đáng tiếc trong thời gian qua, trên internet, mạng xã hội đã có những tiếng nói không công bằng.
Và nhận thức sai lầm về quyền con người ở Việt Nam.
Chẳng hạn, họ cho rằng những blogger lợi dụng internet, mạng xã hội tán phát thông tin.
Xuyên tạc chính sách pháp luật Việt Nam, bị các cơ quan chức năng xử lý, bắt, đưa ra xét xử tại tòa là vi phạm quyền con người.
Điều 1 Công ước Quốc tế về các quyền dân sự chính trị năm một nghìn chín.
Mà Việt Nam gia nhập năm 1982 quy định tất cả các dân tộc đều có quyền tự quyết.
Xuất phát từ quyền đó, các dân tộc tự do quyết định thể chế chính trị của mình.
Và tự do phát triển kinh tế, xã hội và văn hóa.
Quy định này có nghĩa các nhà nước có quyền đưa ra các quy định pháp luật.
Dựa trên truyền thống lịch sử, bản sắc văn hóa hoặc chế độ chính trị.
Trong đó có các quy định về quyền và nghĩa vụ của cá nhân.

Quyền tự do ngôn luận, báo chí, công ước trên quy định.
Mọi người đều có quyền giữ quan điểm của mình mà không bị ai can thiệp.
Mọi người có quyền tự do ngôn luận.
Quyền này bao gồm tự do tìm kiếm, tiếp nhận và truyền đạt mọi thông tin.
Việc thực hiện những quyền này kèm theo những nghĩa vụ và trách nhiệm đặc biệt.
Để tôn trọng các quyền hoặc uy tín của người khác.
Bảo vệ an ninh quốc gia hoặc trật tự công cộng.
Sức khỏe hoặc đạo đức của xã hội.
Như vậy, có thể nói thành tựu nhân quyền của Việt Nam là to lớn, vững chắc.
Dựa trên chế độ xã hội ưu việt, thể chế nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa.
Cùng với một hệ thống pháp luật quốc gia hoàn thiện.
Không có ai, không lực lượng chính trị trong và ngoài nước có thể phủ nhận được.
Chương trình tạm dừng ở đây.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.